Thưa quý vị, sau 2 tháng thực hiện thử nghiệm bản điện tử thông báo xe ô tô vi phạm tốc độ trực tiếp trên nhiều tuyến đường trọng điểm.
Thì đến đây, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã chính thức áp dụng mô hình này.
Đây được xem là giải pháp thiết thực nhằm nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông cho tài xế và giảm thiểu nguy cơ xảy ra tai nạn.
Sau khi vừa ra khỏi đường hầm vượt sông Sài Gòn ở cả hai chiều, các lái xe dễ dàng quan sát thấy bản điện tử thông báo như thế này.
Đối với trường hợp ô tô vi phạm về tốc độ, bảng sẽ chuyển sang màu đỏ, ghi rõ biển kiểm soát và tốc độ xe đã chạy.
Từ bản thông báo, các lái xe sẽ biết ngay được mình có lái xe vi phạm tốc độ hay không.
Đối với các trường hợp vi phạm, các dữ liệu sẽ được Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị tp hcm.
Chuyển tự động cho phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt tp hcm.
Hệ thống được tự động lắp đặt camera giám sát tốc độ và hệ thống radar.
Hệ thống sẽ tự động nhận diện biển.
Số xe cũng như là hình ảnh phương tiện vi phạm, ngày giờ vi phạm.
Sau đó được đưa về thông tin về server và được truyền lên bảng thông tin cách vị trí bắn tốc độ khoảng 200 m.
Và toàn bộ những dữ liệu này sẽ được chia sẻ trực tiếp về phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tại, toàn thành phố đang có 27 thiết bị kiểm soát tốc độ tự động kết nối với 10 bản thông báo điện tử trực tiếp.
Ngoài hai vị trí ở hai.
Đầu đường hầm vượt sông Sài Gòn còn có các tuyến trọng điểm như đường Nguyễn Văn Linh, quốc lộ 22, cầu Phú Mỹ, quốc lộ 1, Cát Lái, xa lộ Hà Nội cũng đang được vận hành.
Mô hình này cũng tăng tính thuyết phục đối với tài xế khi nhận bị xử phạt qua hình ảnh, bởi trước đó lái xe đã biết rõ lỗi vi phạm của mình.
Trong cái công tác xử lý vi phạm qua hình ảnh đó, thì cái mặt thuận lợi đó cũng giúp cho cái người dân nâng cao được cái ý thức khi tham gia giao thông.
Lúc nào trong cái tư tưởng người dân mà điều khiển cái phương tiện trên đường.
Cũng là suy nghĩ là có một cái lực lượng đang giám sát mình, nên là từ đó nâng cao ý thức hơn và chấp hành hơn, là cũng mục đích nhằm kéo giảm tai nạn giao thông tốt nhất, đảm bảo cho người dân được an toàn.
Qua đó thì cũng góp phần giảm tải cho lực lượng cảnh sát giao thông trong việc tuần tra kiểm soát và vẫn đảm bảo được cái tình hình trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Thì việc xử lý vi phạm hình ảnh cũng được sự đồng thuận của người dân, vì cái hình thức này nó đảm bảo được cái tính nghiêm minh, công khai minh bạch.